Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm vừa phát đi thông báo tìm bị hại liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng dịch vụ phát triển bất động sản An Lạc Tân, công ty bất động sản An Lạc Tân.
Công ty bất động sản An Lạc Tân tại địa chỉ số 12 đường số 1, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Do ông Quách Mộc Tân đại diện pháp luật.
Cơ quan điều tra xác định Quách Mộc Tân và một số đối tượng liên quan đã thông qua việc ký kết hợp đồng nguyên tắc.
Hợp đồng góp vốn thỏa thuận chuyển nhượng đất nền tại các dự án khu dân cư không có thật, không được cấp phép chủ đầu tư để chiếm đoạt tiền.
Các đối tượng tự đặt tên dự án như dự án khu dân cư An Lạc Riverside, Trần Đại Nghĩa, Tân Túc, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Từ đó chiếm đoạt số tiền khoảng hơn 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đề nghị ai là bị hại đã ký hợp đồng thỏa thuận nhận chuyển nhượng các nền đất.
Thuộc các dự án trên, liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm, đội 2 phòng pc ba.
Địa chỉ 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10, tp hcm, gặp điều tra viên Trần Thị Vạn Hạnh.
Điện thoại 0906 780080 để phối hợp điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm vừa có cáo trạng truy tố cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức.
Nguyễn Minh Quân vi phạm đấu thầu mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm có cáo trạng truy tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Nam Phong.
Theo đó, Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức và Nguyễn Lan Anh, cựu phó giám đốc Bệnh viện Thủ Đức.
Bị truy tố cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị can Trương Thị Bảo Trân, nhân viên vật tư trang thiết bị y tế của Bệnh viện tp Thủ Đức.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Mai Lệ Quyên, trưởng khoa vi sinh Bệnh viện tp Thủ Đức, bị truy tố về tội nhận hối lộ. Theo cáo trạng, Nguyễn Minh Quân có hành vi ký vào các quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu.
Công ty Việt Á và công ty Nam Phong đối với hai gói thầu chào hàng cạnh tranh vào tháng 12 năm 2020 và tháng 1 năm 2021.
Khi chưa thực hiện thẩm định hồ sơ yêu cầu, thẩm định kết quả lựa chọn nhà thầu.
Đề xuất phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu với vai trò chủ đầu tư, gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức hơn 14,9 tỷ đồng.
Còn đối với bị can Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, cáo trạng xác định bị can này có hành vi gian dối trong đấu thầu.
Mặc dù biết công ty Nam Phong không đáp ứng về các yêu cầu của nhà thầu, nhưng vẫn sử dụng pháp nhân công ty này để ký các hợp đồng.
Tham gia các gói thầu của Bệnh viện tp Thủ Đức, gồm gói thầu chào hàng cạnh tranh, 4 gói chỉ định thầu rút gọn.
Ba gói chỉ định gây thiệt hại cho Bệnh viện tp Thủ Đức 14,9 tỷ đồng.
Trong thời gian qua, các đối tượng cướp giật tại thành phố Hồ Chí Minh hoạt động ngày càng táo tợn và tinh vi.
Như chuẩn bị sẵn quần áo rồi chạy vào trong hẻm thay đổi nhân dạng nhanh chóng.
Thực hiện liên tiếp nhiều vụ chỉ trong thời gian ngắn rồi trốn sang địa bàn khác.
Lực lượng công an tp Hcm đã thực hiện nhiều giải pháp để trấn áp tội phạm.
Khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 3, người đàn ông làm nghề shipper giao hàng điều khiển xe máy trên đường Bùi Thị Điệt.
thuộc ấp 3 xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi, tp hcm.
Trong lúc đang nghe điện thoại của khách hàng thì có hai thanh niên bất ngờ áp sát.
Giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Củ Chi phối hợp phòng cảnh sát hình sự Công an tp Hcm khẩn trương truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 giờ gây án, công an đã bắt được hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thanh.
Sinh năm 1998, ngụ tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú, sinh năm 1997, ngụ huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng này vừa nghiện vừa có tiền án và để có tiền mua ma túy đá chơi cờ bạc trên mạng.
Cả hai đã bàn bạc rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Sau khi bắt giữ các đối tượng, công an huyện Củ Chi đã tiến hành trao trả tài sản cho anh shipper giao hàng.
Trước đó sáng ngày 1 tháng 3, một đối tượng theo dõi và phục cướp tài sản của người dân vừa rời tiệm vàng.
Xảy ra trên địa bàn quận Bình Tân.
Hay vụ giật dây chuyền giật điện thoại của người phụ nữ.
Các vụ án đều được công an các địa phương phối hợp cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm khám phá nhanh chóng, truy xét, bắt giữ nhanh.
Và thu giữ toàn bộ phương tiện tăng vật của vụ án.
Bản thân tôi và người dân ở địa bàn dân cư ở tại đây thì rất là tin tưởng trong cái quản lý của mình về an ninh trật tự. Cũng một.
Cũng là một ý để góp phần để bảo vệ được cái đẩy lùi được tội phạm, bảo.
Tình hình an ninh trật tự ở địa phương trong thời gian vừa qua.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Để nâng cao tính chủ động và quyết liệt triển khai các mặt công tác nghiệp vụ.
Để huy động tối đa cán bộ chiến sĩ tập trung và nắm tình hình địa bàn.
Đối tượng hệ loại được phân công được phụ trách.
Đã đấu tranh triệt phá được nhiều băng nhóm về tội phạm hình sự.
Tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Duy trì để kéo giảm một số vụ về phạm tội về trật tự xã hội.
So với 2 tháng cùng kỳ là giảm được 585 vụ, tỷ lệ giảm là 41,50% số vụ phạm pháp hình sự.
Qua việc khám phá nhanh các vụ án cho thấy tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Tiếp tục là các đối tượng hàng đầu mà công an tp Hcm kiên quyết đấu tranh trấn áp.
Không để tội phạm lợi dụng hoạt động nhằm hạn chế kéo giảm tội phạm nói chung.
Cũng như từng bước xóa bỏ các điều kiện hoạt động của tội phạm đường phố.
Qua đó tăng thêm niềm tin của người dân đối với lực lượng công an.
Và bảo vệ sự bình yên cho thành phố.
Lê Đức Thắng, 42 tuổi, trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài.
Vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước bắt khẩn cấp.
Việc bắt giữ này nhằm phục vụ công tác xác minh điều tra hành vi bạo hành bé trai vô cùng dã man.
Trong một video clip được đăng tải trước đó.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận vào tối ngày 8 tháng 3.
Sau khi ăn nhậu cùng bạn bè, ngủ dậy thì thấy con riêng của vợ là cháu Lê Tấn An.
Học sinh lớp 3 trường tiểu học Tân Thiện cầm điện thoại của mình chạy ngoài đường.
Nên đã lấy lại điện thoại và đánh cháu.
Trước đó vào sáng cùng ngày, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một video clip dài hơn 2 phút.
Ghi lại cảnh đối tượng Thắng đánh đập dã man con riêng 9 tuổi của vợ ở trong nhà.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cháu An được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Theo chẩn đoán của bác sĩ, bé trai đa chấn thương phần mềm.
Đến ngày 11 tháng 3, cháu An đã được xuất viện.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhiều lần dùng dao và súng truy sát một người phụ nữ, đối tượng Lê Văn Thiện.
Trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an huyện Chư Quynh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ thành công.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Thiện cầm hai con dao đến nhà chém một phụ nữ.
43 tuổi và em trai của nạn nhân gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắk và bị công an huyện Chư Quynh ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắk và tới nhà người phụ nữ này.
Dùng súng bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân rồi tiếp tục đuổi theo truy sát.
Tuy nhiên, khi nạn nhân chạy được vào nhà, khóa cửa lại, đối tượng mới cầm súng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tiếp nhận vụ việc, Công an huyện Chư Quynh đã cử lực lượng bảo vệ nghiêm ngặt cho gia đình nạn nhân, đồng thời truy bắt đối tượng. Qua cái xác minh ban đầu thì xác định được là đối tượng Lê Văn Thiện từ Nghệ An vào. Thì đối tượng này là.